chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Bút trẻ này đã tổng hợp thành một cuốn sách mang tên Đi qua hai mùa dịch. Thông điệp rõ ràng nhất toát lên sau cùng là sự lạc quan, trân quý quãng thời gian dành cho gia đình khi thực hiện giãn cách xã hội tại nhà. Về những cái trải nghiệm cá nhân khi mà các bạn nằm ở bệnh viện, các bạn cảm giác là xung quanh mình là những cái người cùng bệnh như mình.
Nó đều cho bạn cảm giác y chang như nhau.
Đều là những nỗi sợ, những nỗi hoang mang.
Bạn thử nghĩ.
Bỗng dưng một ngày bạn bị sốt 40 độ.
May lúc đó mình không bị co giật.
Và bác sĩ thông báo là bạn phải nhập viện ngay lập tức.
Tức là mình không kịp phản ứng gì hết.
Và bỗng dưng khi bạn vô khám.
Bác sĩ mang bạn đến vô một cái phòng cách ly hoàn toàn.
Đó là cảm xúc đầu tiên.
Thì mình vẫn nhớ một cái hình ảnh là.
Mình, mẹ mình.
Cả hai đều có một cái tâm trạng.
Có lẽ là vì bị thiếu thông tin.
Nên cả hai mẹ con đều không hiểu được là.
Đang có chuyện gì đang xảy ra với lại con của mình, với lại mình.
Thì mình nhớ một chi tiết là.
Mẹ mình đã khóc ngay lập tức.
Thật sự là rất may mắn.
Khi mình được gặp được những bác sĩ tốt.
Những điều dưỡng tốt.
Những người chăm sóc mình rất là tuyệt vời.
Ngoài ra là mình có cả những người bạn.
Ngay tại trong viện.
Đó là những cái kỷ niệm mình không thể nào quên.
Nó làm cho mình.
Nếu là dùng từ động lực thì cũng đúng.
Tức là nó trao truyền cho mình một cái động lực tích cực.
Mình đã suy nghĩ tích cực hơn.
Mình vui vẻ hơn để mình có thể vượt qua được.
Tích cực từ trong những suy nghĩ của mình.
Cho nên mình mong là truyền được cái tích cực đó cho mọi người.
Với nhiều năm làm truyền thông tại các cơ sở y tế.
Nhi Khoa dành một phần trong tác phẩm.
Để chia sẻ về công việc của đội ngũ y bác sĩ.
Những trang sách lật dở tâm tình của người làm nghề y.
Khi đối diện với những trường hợp cấp cứu.
Những ca bệnh nặng.
Và cả khi không thể cứu được bệnh nhân.
Nhi Khoa hy vọng độc giả cảm nhận được năng lượng tích cực.
Về những phương pháp cải thiện tinh thần.
Khi đối mặt với Covid-19 nói riêng.
Và trước những biến cố nói chung trong cuộc sống.
Thưa quý vị, cơn mưa lớn vào đầu giờ chiều ngày hôm qua.
Tháng 5 đã khiến cho nhiều tuyến đường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bị ngập.
Có nơi ngập sâu gần nửa mét.
Mưa lớn đã khiến cho nước chảy như lũ trên phố.
Nhiều đoạn đường sắt tại quận Thủ Đức.
Cũng lên láng nước.
Nên tàu phải thay đổi lịch chạy.
Nhiều tuyến đường bị ngập nước như Kha Vạn Cân, Linh Đông, Tô Ngọc Vân.
Quận Thủ Đức, đường Võ Văn Ngân, quận 9.
Ngập sâu nhất là ngã ba Tôn Ngọc Vân.
Giao với đường Linh Đông.
Và một vài tuyến đường nhỏ ở phường Linh Đông.
Có đoạn sâu gần nửa mét.
Tại đường Nguyễn Văn Quá, quận 12.
Sau cơn mưa 30 phút, mặt đường ngập nặng.
Hàng loạt xe máy bị chết máy phải dắt bộ.
Mặt đường thấp cộng với nước đổ về đây quá nhiều.
Khiến các cống rãnh không kịp thoát nước.
Đường Võ Văn Ngân, quận 9.
Nước mưa chảy theo dốc cuồn cuộn như lũ.
Khiến người đi đường chao đảo.
Tại một số tuyến đường khác, cây xanh bị gãy nhánh, bật gốc.
Một cây xanh trên đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh.
Bị tét cả thân cây đè trúng người đi đường.
Nhưng may mắn chỉ bị xây xát nhẹ.
Cũng là mưa.
Trận mưa liên tiếp vào buổi chiều trong 3 ngày qua.
Đã khiến cho nhiều tuyến đường ở thành phố Cần Thơ bị ngập.
Vậy là sau nhiều ngày nắng nóng kéo dài.
Thành phố Cần Thơ đã có mưa.
Và cơn mưa vào chiều ngày hôm qua 30 tháng 5.
Là cơn mưa lớn nhất tính từ đầu mùa mưa cho đến nay.
Cơn mưa đã góp phần giải nhiệt cho người dân thành phố Cần Thơ.
Sau nhiều tháng nắng nóng kéo dài.
2 ngày trước đó vào mỗi buổi chiều.
Thành phố Cần Thơ đều có mưa.
Nhưng những cơn mưa chỉ kéo dài chừng 15 đến 20 phút thì dứt.
Và mưa cũng không to.
Đến khoảng 16 h ngày 30 tháng 5.
Mưa dứt hạt tại các tuyến đường vốn hai ngập do mưa và triều cường.
Ở thành phố Cần Thơ.
Như Trần Văn Hoài, đường 30 tháng 4.
Đường Ngô Quyền, đường Trương Định, quận Ninh Kiều.
Đã thành sông khiến việc đi lại và buôn bán của người dân.
Gặp nhiều xáo trộn và khó khăn.
Ngày hôm qua 30 tháng 5.
Tiểu đoàn bảo vệ mục tiêu và bảo vệ hàng hóa đặc biệt.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp hcm.
Cùng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Tổ chức đại hội đảng viên lần thứ ba.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
Nhiệm kỳ 2015-2020 cho thấy.
Ban chấp hành đảng bộ tiểu đoàn bảo vệ mục tiêu.
và bảo vệ hàng hóa đặc biệt.
Đã lãnh đạo đơn vị thực hiện thắng lợi.
Những nội dung nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ đề ra.
Và các nhiệm vụ đột xuất được giao.
Trong 5 năm, đơn vị đã bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các mục tiêu, chuyến hàng đặc biệt được giao.
Chủ động nắm tình hình.
Thường xuyên nghiên cứu, chỉnh sửa, bổ sung.
Vào các phương án bảo vệ mục tiêu phù hợp.
Với tình hình thực tế.
Chú trọng làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Quán triệt nhiệm vụ để cán bộ chiến sĩ có lập trường tư tưởng.
Bản lĩnh chính trị vững vàng.
An tâm công tác, sẵn sàng nhận.
Và hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
đại hội lần thứ ba nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Sẽ đi sâu kiểm điểm.
Việc thực hiện nghị quyết của Đảng bộ.
Tiểu đoàn nhiệm kỳ 2.
Rút ra những bài học.
Xác định phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ.
Của toàn Đảng bộ trong 5 năm tới.
Cũng tại đại hội này sẽ kiểm điểm.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Đảng bộ.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Bầu ban chấp hành đảng bộ tiểu đoàn.
Nhiệm kỳ mới.
Gồm các đồng chí tiêu biểu về phẩm chất chính trị.
Đạo đức cách mạng, năng lực lãnh đạo.
Bản lĩnh và trí tuệ.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị của đảng bộ.
Trong tình hình mới.
Đại hội cũng giới thiệu lấy phiếu tín nhiệm.
Bầu bí thư đảng bộ.
Và bầu đoàn đại biểu tham dự Đại hội đại biểu Đảng bộ.
Trung đoàn 29.
lần thứ ba nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
2020-2025. Hiện nay mức phạt đối với hành vi.
Không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Đã tăng mạnh.
Từ khi ban hành Nghị định.
Lên mức từ 600.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Đối với xe máy, kể cả xe máy điện.
Còn đối với ô tô là từ 3 cho đến 5 triệu đồng.
Tăng gấp nhiều lần so với trước đây.
Tuy nhiên, mức phạt nặng như vậy.
Chỉ là để cảnh báo và răn đe người vi phạm.
Về những tai nạn có thể gặp phải khi vi phạm.
Còn bản thân các chủ phương tiện.
Hãy tự ý thức.
Đây là hành vi mang đến những nguy cơ tai nạn.
Giao thông khôn lường cho bản thân và những người xung quanh.
Thưa quý vị, người điều khiển phương tiện giao thông.
Bị tước bằng lái nhiều lần.
Có tổng thời gian tước bằng lái trên 24 tháng.
Sẽ bị thu hồi bằng lái.
Và phải học và thi lại.
Đó là nội dung đang nhận được sự quan tâm đặc biệt.
Từ phía người dân trong dự thảo luật giao thông đường bộ.
Sửa đổi thay thế luật giao thông đường bộ.
Theo đó, dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Quy định tài xế bị thu hồi giấy phép lái xe.
Và phải học lại, thi lại bằng.
Trong ba trường hợp sau đây.
Giấy phép lái xe bị tước quyền sử dụng từ 4 lần trở lên.
Trong thời gian 3 năm.
Giấy phép lái xe có tổng thời gian bị tước quyền sử dụng trên 24 tháng.
Và người lái xe vi phạm các quy định của pháp luật.
Về giao thông đường bộ.
Để xảy ra tai nạn giao thông từ mức nghiêm trọng trở lên.
Trong đó, hình thức xử phạt bổ sung là tước bằng lái.
Từ 4 lần trở lên trong 3 năm.
Được cho là đánh mạnh vào ý thức của mỗi lái xe.
Và nhận được sự ủng hộ của đa phần người dân.
Còn về phía các luật sư thì cho rằng.
Đây là giải pháp hiệu quả bên cạnh việc xử lý tước bằng lái.
Trong những vi phạm giao thông.
Tuy nhiên hiện nay, thời gian tước bằng lái tối đa đã lên tới 24 tháng.
Việc đề xuất kèm theo các quy định tước bằng lái hiện hành.
Được cho là không cần thiết.
Xử phạt hai.
xử phạt hai lần trên một lần vi phạm
Và cho thấy sự lãng phí khi mà những lái xe buộc phải học lại những kiến thức cơ bản.
Những bài học vỡ lòng mà vốn họ đã nắm vững. Cũng có rất nhiều.
Chúng ta đã áp dụng rồi, từ cái việc bấm lỗ đục bằng rồi vân vân, và cũng đã có cái cách xử lý nhưng không hiệu quả, không triệt để. Một cái thủ tục mà để học lại đối với một cái người đã được cấp bằng ấy, thì đó là một cả quá trình. Họ phải dành thời gian, công sức, đúng không? Phải dành cả những cái quỹ thời gian khác để cho cái việc đào tạo. Thế thì tôi cho rằng là chúng ta nên dựa theo các cái quy phạm đã có để ra chế tài xử phạt.
Vi phạm theo các điều lỗi nào.
Những cái lỗi như thế nào thì để áp dụng với các cái quy định đó để chúng ta ra một cái chế tài nghiêm khắc.
Thì cũng là hạn chế cho cái việc chúng ta phải cho các cái người lái xe học lại để mà cấp bằng lái mới.
Như thế cũng rất mất thời gian cho họ.
Thay thế bằng việc đó thì chúng ta áp dụng các cái quy định thật chặt chẽ.
Tuy nhiên, hiện đang có những xung đột về hai đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải.
Và đề xuất bằng lái xe có 12 điểm của Bộ Công an.
Các chuyên gia cho rằng cần có sự đồng bộ và đưa ra ý kiến chung giữa hai bộ.
Khi Bộ Giao thông Vận tải là cơ quan soạn thảo nội dung.
Còn Bộ Công an là cơ quan trực tiếp xử lý vi phạm.
Vietnam Airlines đã chính thức khôi phục hoàn toàn số chuyến bay nội địa so với cùng kỳ năm 2019.
Lần đầu tiên kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát tại Việt Nam.
Thì các chuyến bay nội địa chở khách của Vietnam Airlines trong ngày 29 tháng 5.
Đã vượt và vượt xa so với cùng kỳ năm 2019.
Với con số ấn tượng tăng 36.
Và đạt trên 300 chuyến bay.
Trước tình hình dịch COVID-19 được kiểm soát tốt ở Việt Nam.
Số lượng khách đi máy bay trong nước đã nhanh chóng tăng trưởng trở lại.
Kể từ khi kết thúc giãn cách xã hội vào 23 tháng 4 đến nay.
Vietnam Airlines đã vận chuyển hơn 500.000 lượt khách bay nội địa trong tháng 6.
Hãng dự kiến mở mới thêm được 6 đường bay nội địa nữa.
Nhằm phát triển, mở rộng và hoàn thiện mạng bay trong nước.
Đồng thời duy trì thực hiện phun khử trùng toàn.

Đội tàu bay khai thác trong ngày.
Và triển khai các biện pháp kiểm tra sức khỏe hành khách tại sân bay.
Theo quy định của Cục Hàng không Việt Nam.
Đối với các đường bay quốc tế.
Hiện tại các bộ ngành cơ quan chức năng đang nghiên cứu.
Để đề xuất và báo cáo chính phủ xem xét quyết định thời điểm, nguyên tắc.
Dần dần nới lỏng các biện pháp xuất nhập cảnh.
Nối lại một số đường bay phục vụ giao thương, thăm thân, du lịch, thương mại, đầu tư.
Theo diễn biến thực tế của dịch bệnh trong nước và trên thế giới.
Cũng liên quan đến lĩnh vực hàng không.
Vào chiều ngày hôm qua tại tỉnh Bình Định.
Đã diễn ra buổi tọa đàm với chủ đề.
Hàng không Việt trỗi dậy và sự phục hồi kinh tế.
Chia sẻ tại buổi tọa đàm.
Đại diện Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Thị trường hàng không nội địa đang có sự trỗi dậy và phát triển.
Chúng ta đã nhìn thấy hình bóng của ngành hàng không.
như giai đoạn trước khi có dịch covid mười chín
Theo Cục Hàng không Việt Nam.
Hiện các đường bay nội địa đã được các hãng khai thác.
Trở lại, có những đường bay đã đạt 80% so với thời kỳ cao điểm.
Đây là tín hiệu tích cực, thể hiện sự hồi phục nhanh chóng.
Sức bật của hàng không Việt.
Hiện nay các hãng hàng không của chúng ta đã nâng được cái mức độ khai thác.
Đội tàu bay lên 30, 40, thậm chí có thời điểm chúng ta lên trên 50%.
Như vậy cũng ít nhiều giảm bớt được cái khó khăn.
Tuy nhiên, khó khăn trước mắt còn dài.
Khi mà các hoạt động bình thường.
Của hoạt động bay.
Vận tải hàng không.
Trong nước và quốc tế.
Đặc biệt là quốc tế.
Còn có những hạn chế nhất định.
Ngay tại thời điểm này thì mùa này là mùa du lịch.
Nên là chúng tôi tập trung khai thác.
Tăng cái tần suất các chuyến bay.
Mà có các điểm du lịch.
Thì chúng tôi tăng cái tần suất.
Số chuyến bay hàng ngày lên.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Thì ngành hàng không và các địa phương.
Cần phối hợp chặt chẽ để tạo cú hích phát triển.
Giúp ngành hàng không từng bước hồi phục.
Đặc biệt, cơ quan quản lý nhà nước.
Cần có chính sách linh hoạt.
Và chia sẻ lợi ích công bằng giữa các hãng hàng không.
Tạo sự cạnh tranh lành mạnh. Chính sách cần ví dụ như hỗ trợ về vấn đề là thuế, giảm các loại phí. Nói chung là bây giờ hàng không hoạt động thì.
Chỉ có hàng không, một loạt các dịch vụ cung ứng cho hàng không thì cùng chia sẻ được. Thì như vậy tức là sẽ cùng sống được. Thì tôi nghĩ như vậy là cái khuyến khích cái đó thì chúng ta có thể gỡ dần cho cái hàng không nội địa để trỗi dậy.
Trong giai đoạn tới này.
Chúng ta đẩy mạnh cái giao lưu.
Trong nội bộ của chúng ta.
Giữa các tỉnh, giữa các sân bay lớn.
Với nhau để tăng cường.
Cái sự đi lại của nhân dân.
Các hãng không cũng phải chủ động.
Để tự hoàn thiện mình.
Và trỗi dậy.
Để đáp ứng được nhu cầu của nền kinh tế.
Các chuyên gia nhấn mạnh.
Ngành hàng không tác động rất lớn.
Tới ngành kinh tế và nhiều hãng hàng không Việt.
Trụ được cho tới bây giờ đã là một thành công.
Và chỉ khi các đường bay quốc tế.

Thì hàng không mới có được cơ hội phục hồi nhanh chóng.
Vì vậy ngay lúc này.
Nên tận dụng thúc đẩy hàng không nội địa.
Cục Hàng không Việt Nam cam kết.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các hãng hoạt động.
Khi đáp ứng các yêu cầu về cơ sở hạ tầng.
Từ cuối tháng 5 này.
Các đơn vị nghệ thuật sân khấu.
Đã đồng loạt trở lại biểu diễn.
Phục vụ khán giả.
Sau thời gian tạm nghỉ do dịch Covid-19.
Đây cũng được cho là thời điểm.
Cần thay đổi tư duy nghệ thuật.
Sáng tạo những chương trình chất lượng hấp dẫn.
Để thiết lập lại thói quen đến sân khấu của công chúng.
Vì vậy các đơn vị đều tập trung đầu tư.
Mong tạo được những điều mới mẻ.
Thú vị trên sân khấu.
Không khí luyện tập tại sân khấu.
Của Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Những nghệ sĩ này sẽ trở lại sân khấu.
với chương trình cướp biển hai nghìn hai mươi
2000.
và sẽ trở lại sân khấu
Và khai mạc gala Xiếc Ba Miền.
Tại Quảng Ninh.
Đều được bắt đầu trình diễn từ ngày 29 tháng.
Đây đều là những chương trình siếc đặc biệt.
Chào mừng Ngày Quốc tế Thiếu nhi.
Mùng 1 tháng 6.
và chào hè 2020 của Liên đoàn Siếc.
Dành cho khán giả.
Sau thời gian dài nghỉ vì dịch Covid-19.
Tình hình Covid thì mọi người đã.
Không thể lên sân khấu được.
Mọi người rất là trông chờ và cũng hy vọng.
Để được quay trở lại sân khấu.
Chính vì vậy mà khi quay trở lại sân khấu.
Mọi người rất là hào hứng.
Và mong muốn là sẽ.
Cống hiến và để đem lại những cái gì.
Mà vui vẻ, tươi vui nhất.
Đến với khán giả.
20 giờ tối ngày 23 tháng 5.
Tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Nhà hát kịch Việt Nam đã diễn phục vụ khán giả.
Vở Bệnh sĩ.
Tác phẩm mở màn chuỗi chương trình khởi động.
Trở lại của 12 nhà hát thuộc Bộ Văn hóa Thể thao.
Và du lịch sau thời gian gián đoạn.
Sau thành công của vở diễn này.
Nhà hát kịch Việt Nam sẽ tiếp tục.
Giới thiệu tới khán giả vở kịch.
Điều còn lại để nối tiếp chuỗi hoạt động.
Kéo khán giả tới rạp.
Nhà kịch Việt Nam chúng tôi thì trong thời gian vừa qua.
Cũng chung cái khó khăn của rất nhiều.
Các nhà hát.
Đêm nay là đêm diễn đầu tiên.
Chúng tôi sung sướng lắm, hào hứng lắm.
Chỉ có 2 ngày để tập lại.
Và trong cái niềm hân hoan này thì.
Mọi người cũng biết hôm nay chúng tôi đang diễn với hai.
hai trăm linh công lực của các nghệ sĩ
Chúng tôi đang sung sướng và hạnh phúc lắm.
Trong bối cảnh các sân khấu.
Đã sáng đèn trở lại để phục vụ khán giả.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã có cuộc họp bàn về giải pháp.
Tổ chức các hoạt động biểu diễn sau covid mười chín.
Trong số các giải pháp đó.
Có việc hỗ trợ đưa các chương trình biểu diễn.
Của các nhà hát lên mạng.
Việc mở nhà hát online này.
Hiện vẫn được xem là một giải pháp mở.
Phù hợp với thời điểm.
Mà khán giả đang có tâm lý e ngại.
Chưa muốn đi xem biểu diễn trực tiếp.
Nếu những loại hình.
Mà sân khấu vuông ấy.
Thì thuận lợi là vì.
Có thể đến trường quay.
Thì ở đấy có sẵn.
thì có sẵn đủ thiết bị
Để mà làm những cái trích đoạn.
Hoặc là những cái vở diễn.
Nhưng với sân khấu xiếc của chúng tôi.
Thì rất cần một cái không gian.
Rồi cần những thiết bị đặc thù riêng của nghề xiếc.
Thì khi mà truyền hình.
Đến đây làm online.
Thì tôi nghĩ sẽ rất là khó hơn.
Các loại hình khác một chút.
Nhưng mà không phải khó là không làm.
Bởi vì tôi cũng biết là rất nhiều lần.
Có nhiều kênh truyền hình.
Đã đến đây quay trực tiếp.
Và quảng bá cho chúng tôi rồi.
Thì tôi thấy là cái đấy là rất hiệu quả.
Giờ đây, khi rạp hát.
Có cơ hội được đỏ đèn.
Nghệ sĩ có cơ hội biểu diễn.
Thì khán giả sẽ có cơ hội trở lại.
Với thói quen thưởng thức nghệ thuật.
Sân khấu với sự chuẩn bị trở lại chú đáo.
Cùng nhiều chương trình chất lượng.
Được kỳ vọng sẽ hấp dẫn khán giả.
Kích thích nghệ sĩ sáng tạo.
Thúc đẩy các hoạt động văn hóa phát triển mạnh mẽ hơn.
Trong thời gian tới.
Tại thành phố Đà Nẵng hơn 3 năm nay.
Người dân đã trở nên quen thuộc.
Với một tiệm cắt tóc đặc biệt.
Di động trên các tuyến đường.
Không cần thông báo, không cần biển hiệu.
Thế nhưng nơi đây lúc nào cũng đông khách.
Và có một điều đặc biệt hơn nữa.
Đó là họ cắt tóc không phải trả tiền.
Mà trả bằng những nụ cười.
Và tình yêu thương.
Trong mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Chúng tôi xin chuyển đến quý vị và các bạn.
Câu chuyện tử tế của những bạn trẻ.
Với tiệm cắt tóc không đồng.
Trên vỉa hè Đà Nẵng.
Giữa lòng thành phố Đà Nẵng.
Những ngày hè nắng gắt.
Có một tiệm cắt tóc được dựng lên.
Ngay dưới những tán cây.
Không có bàn ghế cầu kỳ.
Không hương, không dầu gội.
Không có máy làm tóc hiện đại.
Nhưng lúc nào cũng tấp nập khách vào ra.
Có người đến chỉ để nói chuyện.
Cùng các bạn thợ trong lúc chờ cuốc xe.
Vì đây đã trở thành.
Một địa chỉ quen thuộc.
Một mái nhà thứ hai của các bác xe ôm.
Grab, các bạn học sinh, sinh viên.
Chính là tiệm cắt tóc không đồng.
Của anh Nguyễn Minh Vương.
Thời mà mình còn đi làm thợ.
Thì mình đã ấp ủ là.
Mong muốn là được cắt tóc cho những người nghèo.
Thì bây giờ mình đã mở được.
Ba chốt của mình.
Mình mới nảy ra ý tưởng là.
Sẽ qua đường Trường Chinh này.
Cắt tóc cho những người lao động.
Vì khu vực này là gần công nhân.
Sẽ có những người công nhân.
Những người xe ôm.
Những người lao động.
Thu nhập kém.
Thì mình cắt tóc.
Thì cũng đỡ được một phần chi phí nào cho họ.
Đã thành lệ.
Cứ mỗi sáng thứ hai, tư, sáu.
Trên tuyến đường Trường Trinh.
Tôn Đức Thắng.
Khách quen lại ghé tiệm của anh Vương.
Để cắt tóc miễn phí.
Không chỉ vì tiết kiệm được một khoản nhỏ.
Mà ở nơi đó họ tìm được niềm vui.
Sự sẻ chia ấm áp.
Giữa những bộn bề cuộc sống.
Cái việc này.
Làm cắt tóc này rất ý nghĩa.
Thái độ phục vụ rất là chu đáo.
Rất là nhiệt tình.
Rất là vui vẻ.
Có nhiều người họ khó khăn.
Tới họ cắt cũng đỡ.
Rất là nói chung là.
Tôi là rất ủng hộ.
Việc làm của mấy cháu.
Mình là dân lao động.
Mình qua khu vực thầy này.
Cắt tóc của mấy bạn trẻ.
Là tường thiện nguyện.
Là mình thấy rất nhiệt tình.
Ok.
Mong mọi người ghé vô để cắt tóc miễn phí.
Còn đối với các bạn thợ.
Được giúp đỡ cho người khác.
Đã là một niềm hạnh phúc.
Mỗi người tới đây.
Thì mọi người đều có hoàn cảnh khác nhau.
Ai cũng có hoàn cảnh khác nhau hết.
Người thì bốc vác, người thì lái xe.
Mà họ tới đây thì mình rất là thương cảm.
Đồng cảm với họ.
Và nói chung họ cũng đồng cảm lại với mình.
Đôi khi mình hớt tóc miễn phí mà.
Mọi người cũng hay cho trái cây rồi nước nôi cho bọn em.
Một mình rất là nhiều.
Đối với những người thợ.
Và cả những người khách ở tiệm cắt tóc không đồng này.
Hạnh phúc chỉ đơn giản là được cho đi yêu thương.
Để nhận lại yêu thương.
Và tiểu mục Sống đẹp vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.